Qua 2 ngày thi đấu sôi nổi, cống hiến cho khán giả tại Trung tâm Thể dục Thể thao thành phố Đà Lạt những đường bóng đẹp mắt.
Chiều ngày 25 tháng 5 đã xác định được những cặp đấu vòng bán kết nội dung đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ.
Tại giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm.
Ở nội dung đôi nam, hai tay vợt Trần Tuấn Quỳnh và Nguyễn Anh Tú Hà Nội đã có những trận đấu khá nhẹ nhàng.
Trước các đối thủ để góp mặt vào vòng bán kết, gặp cặp đôi Đinh Anh Hoàng và Nguyễn Anh Đức của Hà Nội TNT.
Cặp đấu còn lại là cuộc đọ sức giữa cặp đôi Lê Đình Duy, Đặng Trần Phú Thành phố Hồ Chí Minh và Phan Huy Hoàng, Tạ Hồng Khánh Hà Nội TNT.
Để tìm ra hai cặp đôi xuất sắc vào trận đấu chung kết.
Ở nội dung đôi nữ, các cặp đôi sáng giá góp mặt vào vòng bán kết gồm cặp đôi Mỹ Trang và Thanh Thư Thành phố Hồ Chí Minh gặp Dạ Thảo và Nguyễn Thị Nga Hà Nội.
Cặp đôi còn lại là cuộc so tài giữa Diệu Khánh Yến Nhi Thành phố Hồ Chí Minh và Thu Hà Đinh Thị Huệ Hải Dương.
Và ở nội dung đôi nam nữ là sự cạnh tranh giữa hai cặp đôi Thành phố Hồ Chí Minh gồm Mỹ Trang Đình Duy gặp Tú Uyên Thành Nhân để chọn cặp đôi vào đấu chung kết.
Gặp đôi thắng giữa cặp đấu Đình Đức Nguyễn Thị Nga Hà Nội và Mai Ngọc Anh Đức Hà Nội TNT.
Các trận đấu sẽ diễn ra vào sáng 26 tháng 5.